Thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ, Syri đã cướp đi sinh mạng của hơn 37.000 người.
Lực lượng cứu hộ vẫn đang nỗ lực tìm kiếm những nạn nhân bị mắc kẹt.
Với những người may mắn sống sót, họ cũng phải đối mặt với muôn vàn khó khăn.
Khi nhà cửa đổ nát, mất hết tài sản và đối mặt với một tương lai bất định.
Một tuần sau thảm họa động đất, trên đường phố Adiyaman, Thổ Nhĩ Kỳ.
Người dân đang rời khỏi thành phố để đến những khu vực khác không bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Tuy nhiên, không phải ai cũng có điều kiện như vậy.
Nhiều người mất sạch nhà cửa, tài sản trong động đất.
Giờ chỉ biết trú trong những căn lều tạm trong tình trạng thiếu thốn nhu yếu phẩm.
Điều kiện hiện nay của chúng tôi rất tồi tệ.
Chúng tôi không thể tìm được nơi trú ẩn và đang phải ở tạm trong sân của một nhà thờ Hồi giáo.
Không có điện, không có nước, con cái của chúng tôi thì bị ốm.
Chúng tôi không có nơi nào để đi, nhưng cũng không thể trở về nhà.
Tại thành phố Aleppo, Syria.
Các công viên trở nên.
Đông hơn hẳn ngày thường.
Chỉ có điều, những người tới đây đều là nạn nhân của trận động đất thảm khốc vừa qua.
Đến tìm một nơi tạm cư.
Những ngày qua thật khó khăn với người dân Syri chúng tôi.
Những người ở trong công viên này là những người đã mất nhà cửa trong động đất.
Giờ một số hàng cứu trợ đã đến, nhưng chúng tôi vẫn phải ở trong lều tạm.
Theo ước tính của Liên Hợp Quốc, hàng triệu người đã mất nhà ở sau trận động đất có độ lớn 7,8.
Kéo theo hàng loạt dư chấn mạnh ở miền nam Thổ Nhĩ Kỳ và miền bắc Syri.
Hiện các quốc gia và tổ chức cứu trợ quốc tế đang khẩn trương viện trợ nhu yếu phẩm.
Và vật tư y tế cho người dân hai nước.